Để thực hiện được mục tiêu đó, Trung Trải đã đẩy mạnh công tác dân vận, phối hợp với các lực lượng chức năng đứng chân trên địa bàn, sàng lọc các đối tượng nghiện, kiểm soát và kêu gọi người dân tố giác tội phạm ma túy, cử cán bộ xuống từng hộ dân nắm bắt tình hình.
Đến nay, Trung Trải đã không còn tình trạng buôn bán và sử dụng ma túy.
Thực hiện cái nghị quyết số 01 của huyện ủy đã đạt được một số cái kết quả quan trọng.
Tuy nhiên là trước đây xã cũng là một cái xã phải nói là rất là phức tạp về an ninh nông thôn, tệ nạn ma túy, di cư tự do, rồi tuyên truyền đạo trái pháp luật.
Thì đến nay kết quả là xã trắng về ma túy, các cái tệ nạn di cư tự do, tuyên truyền đạo trái pháp luật.
Thế rồi là những cái tệ nạn khác cũng đã được.
Kiểm soát. Đến nay ở Nậm Nhùn đã xây dựng được 19 mô hình về bảo đảm an ninh trật tự.
Trên 73 thôn bản có tổ hòa giải cơ sở.
Toàn huyện đã có 5 xã không còn tệ nạn ma túy.
Việc tuyên truyền đạo trái pháp luật, tình hình di cư tự do đã được kiểm soát.
Tình hình an ninh trật tự trong thời điểm huyện Nậm Nhùn vừa được chia tách.
Nhất là tình hình an ninh nông thôn diễn biến rất là phức tạp.
Kết quả đã được thực hiện, đã được thể hiện.
Một cách rõ rệt đó là gì?
Về an ninh nông thôn được cơ bản được giữ vững đảm bảo.
Khi nghị quyết ban hành chỉ có một xã không có ma túy.
Thì đến nay huyện đã có 5 xã không có tội phạm ma túy ở trên địa bàn.
Và trong thời gian tới thì sẽ có tới thêm 2 xã nữa sẽ được xây dựng là xã không có ma túy.
Kết quả đạt được là rất đáng ghi nhận.
Tuy nhiên, vấn đề an ninh nông thôn trên địa bàn huyện còn tiềm ẩn những yếu tố mất ổn định.
Để khắc phục, huyện ủy Nậm Nhùn.
Đã ban hành kết luận số 11 về tiếp tục thực hiện nghị quyết 01.
Về việc tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo đảm an ninh nông thôn đến năm hai nghìn hai mươi.
Trong thời gian tới để tiếp tục thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết và kết luận của Ban Chấp hành Đảng bộ huyện.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo an ninh nông thôn.
Thì huyện xác định tập trung nâng cao chất lượng, hiệu quả.
Công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp.
Luật, củng cố kiện toàn cái đội ngũ nòng cốt ở cấp cơ sở trong cái đảm bảo an ninh nông thôn.
Như là già làng, trưởng bản, người có uy tín, rồi công an viên.
Trong đó huyện tập trung và triển khai các mô hình.
Các chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Để góp phần phát triển sản xuất, nâng cao đời sống, thu nhập trong nhân dân.
Từ những kết quả đạt được có thể.
Nhờ có bước đi cách làm phù hợp.
Nên việc thực hiện nghị quyết số 01 của huyện ủy Nậm Nhùn.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo đảm an ninh nông thôn.
Đã đem lại cuộc sống bình yên cho đồng bào các dân tộc nơi đây.